Sau một thời gian trinh sát, lập chuyên án đấu tranh, Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang 16 đối tượng đang có hành vi đánh bạc trong thuyền neo đậu trên sông Mã.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 15 tháng 12, Công an huyện Yên Định bí mật áp sát một chiếc thuyền đang neo đậu trên sông Mã, bắt quả tang nhóm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
trước đó vào khoảng mười năm h ngày mười năm tháng mười hai công an huyện yên định bí mật áp sát một chiếc thuyền đang đánh bạc bằng hình thức sắp đĩa